Thông tin mới nhất về vụ sập ngôi nhà cổ tại cửa Bắc, quận Ba Đình, Hà Nội.
Đại tá Tôn Mạnh Thắng, trưởng phòng cứu hộ cứu nạn cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội cho biết.
Đến trưa nay, lực lượng cứu hộ đã đưa được nạn nhân cuối cùng ra khỏi đống đổ nát.
Tuy nhiên, nạn nhân là nữ chưa xác định được danh tính này đã tử vong.
Trước đó thì một nạn nhân cũng đã tử vong là anh Nguyễn Văn Thành.
Như vậy, lực lượng cứu hộ đã tổ chức giải cứu đưa được 9 nạn nhân ra khỏi đống đổ nát của căn nhà bị sập.
Tuy nhiên, hai nạn nhân trong số này đã thiệt mạng.
Nguồn tin từ công an phường Trúc Bạch cho biết, nguyên nhân ban đầu gây sập đổ căn nhà 43 Cửa Bắc.
Là do ngôi nhà được xây dựng từ lâu, móng hầu như không có.
Bên cạnh đó, gia đình ở số 41 sát bên đang sửa chữa đào móng có thể đã làm ảnh hưởng đến công trình.
Chủ căn nhà số 43 phố Cửa Bắc được xác định là ông Trần Anh Tuấn.
Có hộ khẩu thường trú tại 63 Hàm Long, Hoàn Kiếm, Hà Nội.